Trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến rất phức tạp, hàng loạt bệnh viện công đang trong tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Thế nhưng dự án Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội được đầu tư lên tới nghìn tỷ.
Quy mô hàng trăm giường bệnh được quy hoạch tại vị trí đất vàng của thủ đô, nhưng đến nay vẫn chỉ nằm trên giấy, gây ra tình trạng lãng phí suốt hơn 10 năm qua.
Đây là thực trạng Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ Hà Nội, xây dựng đã hơn 10 năm, nhưng đến nay vẫn chỉ là một công trình dở dang, cơ sở hạ tầng chưa hoàn thiện, cỏ mọc um tùm, sắt thép hoen gỉ.
Cổng bệnh viện luôn trong tình trạng khóa, hàng rào bên ngoài đã rỉ sét, vật liệu xây dựng ngổn ngang khắp nơi. Các hạng mục công trình bị xuống cấp, bong tróc, xuất hiện nhiều vết nứt.
Cái dự án này thì đã xây dựng được 10 năm rồi và cũng đang còn rất là ngổn ngang như các anh thấy đấy.
Cây cỏ thì mọc um tùm, rất là dễ gây ảnh mùa hè thì nó gây ô nhiễm, mùa đông thì lụt lội, ảnh hưởng đến dễ gây cái dịch bệnh.
Bệnh viện này đã xây dựng cách đây là hơn 10 năm nay rồi mà chưa hoàn thành. Vùng quanh là cây cối um tùm, rồi muỗi phát sinh xây sơn này nở.
Trong cái mùa mưa gió này thì chúng tôi là người dân ở đây lo lắng là dịch bệnh, nên là mong muốn làm sao bệnh viện được nhanh chóng xây dựng.
Để cho dân được hưởng lợi và được phong quang sạch đẹp.
Khi hoàn thiện, Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ được kỳ vọng là đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao, có quy mô 300 giường bệnh và trang thiết bị hiện đại phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân Hà Nội, giúp giảm tải cho các bệnh viện lớn.
Tuy nhiên hơn 10 năm vẫn đắp chiếu gây lãng phí rất lớn.
Trước thực trạng này, nhiều người dân đang hoài nghi về năng lực của chủ đầu tư và mong muốn có một chế tài để xử lý dứt điểm, tránh tình trạng kéo dài như trong thời gian vừa qua.
Trong thời gian tới thì chúng tôi rất là mong chính quyền và các cơ quan các cấp là có biện pháp kịp thời để làm sao bệnh viện có thể đi vào hoạt động sớm. Nếu không thì cũng phải dỡ bỏ hoặc làm thế nào đấy để mà đỡ lãng phí, bỏ không cũng lãng phí mà cũng ảnh hưởng đến môi trường khu đô thị xung quanh của chúng tôi.
Bên cạnh đó, theo tìm hiểu của phóng viên, hiện tại dự án vẫn còn nhiều vướng mắc trong vấn đề giải phóng mặt bằng, bởi trong khuôn viên của bệnh viện vẫn còn một số hộ dân sinh sống nên mặt bằng vẫn chưa thể hoàn thiện.
Để tránh lãng phí nguồn lực đất đai, đồng thời bổ sung nguồn lực phòng chống dịch trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, thì trong thời gian tới, rất cần các cơ quan chức năng và cả chủ đầu tư cần sớm đưa ra phương án hữu hiệu đưa bệnh viện vào khai thác.